Xin được chuyển sang phần tin thế giới. Điện Kremlin cho biết Nga đã thảo luận với Azerbaijan về tương lai của lực lượng gìn giữ hòa bình Nga ở khu vực Nagorno-Karabakh.
Vài tuần sau khi Baku giành lại quyền kiểm soát khu vực ly khai, có đa số người gốc Armenia sinh sống này.
Sau cuộc chiến khốc liệt 6 tuần vào năm 2020, Nga đã triển khai gần 2.000 binh sĩ gìn giữ hòa bình tới Nagorno-Karabakh.
Như một phần của thỏa thuận ngừng bắn mà nước này làm trung gian giữa Azerbaijan và Armenia.
Sau khi Azerbaijan giành quyền kiểm soát khu vực này vào hồi tháng trước, số phận lực lượng gìn giữ hòa bình Nga ở đây cũng được dư luận quan tâm.
Điện Kremlin cho biết tương lai của sứ mệnh gìn giữ hòa bình ở Nagorno-Karabakh sẽ do Nga và Azerbaijan quyết định.
Vào ngày 19 tháng 9 vừa qua, Azerbaijan đã phát động một chiến dịch quân sự ở Nagorno-Karabakh.
Giờ sau, một thỏa thuận ngừng bắn đã đạt được giữa Azerbaijan và lực lượng ly khai người gốc Armenia.
Thông qua sự hòa giải của lực lượng gìn giữ hòa bình Nga.
Theo đó, lực lượng ly khai Armenia đã giải.
Đã giải giáp và rút các trang thiết bị hạng nặng khỏi khu vực.